không biết là cuối tuần này thì tình hình thời tiết sẽ như thế nào
Chị Minh Phương có thông tin gì gửi tới quý vị không ạ?
Vâng, cuối tuần này đáng chú ý ở phía Nam.
Đó là mưa rông vẫn sẽ xuất hiện vào chiều tối.
Còn ở phía Bắc của chúng ta thì những cơn mưa chỉ còn xuất hiện trong nốt hôm nay.
Đến trưa vào chiều nay sẽ xuất hiện nắng trở lại.
Và như tại thủ đô Hà Nội, nhiệt độ trong 2 ngày cuối tuần sẽ tăng dần lên đến mức 33 độ.
Quý vị sẽ có cảm giác khá oi nóng vào buổi trưa.
Chứ không mát mẻ như ngày hôm qua nữa.
Tôi thì thấy là nhiều người hay nói như thế này ạ.
Khi mà thời tiết chuẩn bị thay đổi là cơ thể của họ ngay lập tức phản ứng.
Tức là có khi chưa cần tới những cái dự báo thời tiết đâu.
Mà khi mà họ thấy rằng là cơ thể của họ có một chút khác biệt nào đó.
Thì họ sẽ dự đoán là trời sắp chuyển trạng thái thời tiết rồi ạ.
Tôi thấy là có lẽ là cái điều này nó cũng khá đúng đấy.
nhưng mà mình không biết là giải thích như thế nào
Bởi vì những cái ngày mà mưa nắng thất thường những ngày vừa qua.
Thì mình cảm thấy là cơ thể mình nó không được khỏe mạnh như ngày bình thường nữa. Dạ vâng.
Và các nhà khoa học cũng đã có một số nghiên cứu.
Về việc thời tiết ảnh hưởng như thế nào tới sức khỏe.
Ví dụ như những người bị viêm khớp.
Có thể nhạy cảm với sự thay đổi của áp suất khí quyển.
Nhiệt độ thấp cũng là một trong những yếu tố góp phần.
Làm cho chất lỏng bên trong cốc trở nên dày hơn.
Gây ra khô cứng khớp, làm các chứng tăng khớp đau khớp hơn.
Chung quy lại có một điều mà chúng ta có thể nhận thấy là.
Phải tăng cường luyện tập này.
Ít nhất là để cho xương khớp dẻo dai hơn.
Thích ứng dễ dàng hơn với thời tiết thay đổi.

phải tăng cường luyện tập này

phải tăng cường luyện tập này

có thể gamecube